Tại thành phố Đà Nẵng, dịch tả lợn châu Phi đã tái xuất hiện ở các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Trong đó có một số khu vực phát hiện dịch bệnh thuộc các quận Liên Triều, Cẩm Lệ, Ngũ Hành Sơn và huyện Hòa Vang.
Tính đến nay, tổng số lợn bị tiêu hủy trên địa bàn Đà Nẵng có gần 12.000 con với tổng khối lượng 608 tấn.
Đặc biệt, một số xã đã qua 30 ngày liên tiếp không xuất hiện dịch bệnh, nhưng sau đó lại tái phát ở các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Cùng với việc thường xuyên kiểm tra, hỗ trợ hướng dẫn các địa phương chỉ đạo phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Thành phố Đà Nẵng cũng đề xuất giải pháp xử lý và ngăn chặn dịch bệnh tả lợn châu Phi khi phát hiện có dịch cần tiêu hủy ngay.
Tiếp tục tuyên truyền các biện pháp hiệu quả, kinh tế nhất như sử dụng vôi, thuốc sát trùng.
Không vứt xác lợn chết xuống sông suối ao hồ để virus không có chỗ cư trú.
Hiện các cơ sở giết mổ và kinh doanh lợn trên địa bàn thành phố đã trở lại bình thường với sản lượng từ 1.300 đến 1.500 con một ngày.